Trong khi số nạn nhân bị ngộ độc rượu tại huyện Phong Thổ dần được kiểm soát cả về số ca mắc thêm và số lượng rượu thu hồi, tiêu hủy.
Thì vào đêm ngày 19 tháng 2 lại có thêm một nạn nhân tử vong sau nhiều ngày cấp cứu và một nạn nhân trong tình trạng nguy kịch.
Tính đến cuối giờ sáng ngày hôm nay thì số người có triệu chứng liên quan đến ngộ độc rượu trong và ngoài đám tang là 126 người.
Xuất hiện ở 5 xã biên giới của huyện Phong Thổ, trong đó có 9 người đã tử vong.
Nạn nhân tử vong là ông Trèo Chỉn Hào, 51 tuổi, dân tộc Giao, ở bản Xín Trải, xã Sỉ Lở Lầu, huyện Phong Thổ.
Nạn nhân Hảo không liên quan đến ăn uống tại đám ma mà tự uống rượu tại gia đình.
Nạn nhân đến bệnh viện đã trong tình trạng rất nguy kịch, hôn mê sâu, đồng tử giãn to.
Mặc dù được y bác sĩ tận tình cứu chữa theo đúng phác đồ điều trị, song nạn nhân đã không qua khỏi và tử vong vào đêm ngày 19 tháng 2.
Tình trạng bệnh nhân thì hiện tại cũng có rất là nhiều bệnh nhân nặng.
Trong đó có một ca ngộ độc rượu.
Nặng, vẫn đang hiện tại đang điều trị ở đây thở máy và tiên lượng cũng rất là nặng.
Liên quan đến vụ ngộ độc tập thể tại bản Tà Chải, hiện nay đã có một số nạn nhân xuất viện trở về địa phương.
Lao động sản xuất bình thường.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn một bệnh nhân nặng là ông Trang A Hờ, 67 tuổi, ở bản Tả Trải, xã Ma Ly Trải.
Đang được chạy thận lọc máu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lai Châu.
Theo các bác sĩ ở đây cho biết, ngoài ngộ độc, ông Hờ còn mắc các triệu chứng bệnh về phế quản.
Tai biến nên có thể không qua khỏi.
Hiện tại bệnh nhân ngộ độc tăng, nhiều ca phải chạy thận.
Nên khoa hồi sức cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa Lai Châu đang quá tải.
trong số mười ba ca phải chạy thận trong vụ ngô độc
trung bình mỗi ca chạy khoảng mười tiếng đồng hồ

Cả y bác sĩ và máy móc đang chạy hết công suất do sự quá tải của bệnh nhân.
Nhiều bệnh nhân nặng phải nằm ở các khoa khác do sự quá tải ở khoa hồi sức cấp cứu.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lai Châu đã kiến nghị lên Ủy ban Nhân dân tỉnh và Sở Y tế.
Nhằm cung cấp thêm giường bệnh đáp ứng công tác khám điều trị bệnh nhân.
Đồng thời, tiếp tục chỉ đạo các cơ quan chức năng địa phương tiến hành vận động.
Tuyên truyền người dân sớm ổn định cuộc sống, giao nộp rượu không có nguồn gốc xuất xứ.